Chuyên khoa hô hấp thì bệnh phổi tắc nghẽn mạn tính COPD.
Là căn bệnh mà gây khó khăn nhiều nhất cho các bác sĩ và bệnh nhân.
Vì đây là bệnh mãn tính không bao giờ có thể chữa khỏi được.
Ngoài ra thì nhiều người thường được phát hiện bệnh khi mà đã muộn rồi.
Hôm nay tại chương trình này, nhiều khán giả xem chương trình của chúng tôi.
Thì rất là quan tâm và muốn được các bác sĩ chia sẻ về căn bệnh này.
Cách phát hiện sớm căn bệnh COPD cũng như là các phương pháp điều trị.
Căn bệnh này hiện nay thì như thế nào.
Các biện pháp phòng ngừa đợt cấp của bệnh ra sao?
Những hệ lụy mà căn bệnh sẽ mang đến cho sức khỏe của người bệnh như thế nào.
Và có lẽ là câu hỏi này thì xin được đặt cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Thu Phương ạ.
Hồng Anh ra một cái câu hỏi mà rất là tổng hợp.
Nếu mà để mà nói hết được một cái nội dung về từ phát hiện sớm này.
Rồi chẩn đoán này, rồi thì điều trị, rồi phòng, đúng không? Là một cái nội dung đúng là rất lớn.
Tuy nhiên ở đây thì mình.
Lẽ là chúng ta sẽ tóm lược.
Vâng, đúng rồi ạ.
Với cái thời lượng chương trình thì chắc là mình cũng chỉ nói được một vài cái ý chính.
Để các quý vị khán giả nắm được về cái căn bệnh này.
Thế thì về bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì đây là một cái tình trạng mà đường thở nó bị tắc nghẽn.
Và phải nói thẳng là nó không hồi phục được hoàn toàn.
Và cái căn nguyên đấy của nó là do cơ thể thường xuyên tiếp xúc với những cái khí độc hại.
Thế và một trong những cái yếu tố mà nguy cơ gây bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đấy là cái thói quen hút thuốc.
Vì hút thuốc với 7.000 chất hóa học và thường xuyên kéo dài như vậy.
Thì nó sẽ phá hủy cái cấu trúc của đường thở.
Và với cái việc phá hủy cấu trúc của đường thở như vậy.
Nó sẽ làm cho giảm cái lưu lượng khí một cách thường xuyên và không bao giờ hồi phục được.
Thì cái phần mà Hồng Anh nói đấy là một cái bệnh mà nó mãn tính và nó càng ngày nó càng tiến triển.
Thế thì cái việc mà mình phòng tránh các yếu tố nguy cơ.
Đặc biệt là cái thói quen hút thuốc.
Hút thuốc ở đây mình phải quan tâm đến là cả hút thuốc chủ động và hút thuốc thụ động.
Có rất nhiều người nói là ơ tôi chả hút thuốc bao giờ.
Cả mà tại sao tôi lại bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đặc biệt là ở Việt Nam chúng ta thì cái đối tượng nữ giới.
Thì cái tỷ lệ hút thuốc độ khoảng 2% thôi.
Nhưng mà trên thực tế thì chúng tôi cũng gặp là cái số lượng không hề nhỏ.
Đấy là nữ giới khi mà hút thuốc thụ động rồi tiếp xúc với môi trường ô nhiễm.
Là bị mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Vì thường xuyên tiếp xúc với cái khí độc hại.
Thì đấy là về cái việc mà về.
Về căn nguyên.
Thứ hai nữa là về phát hiện sớm cái dấu hiệu của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì các dấu hiệu của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đấy là thường xuyên gặp ở cái người hút thuốc.
Ở Việt Nam chúng ta thì ở nam giới.
Hay gặp ở lứa tuổi trên 40 tuổi.
Có tiền sử hút thuốc lá.
Có thể là trước đây hút hoặc là hiện tại vẫn còn hút thuốc.
Thì người ta thấy rằng là trên 90% những người bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Là có tiền sử hút thuốc.
Bệnh nhân có cái dấu hiệu về.
Ho.
Khạc đờm kéo dài.
Và đặc biệt là cái.
Ho khạc đờm này càng ngày nó càng tiến triển.
Và đến cái giai đoạn sau là.
Bệnh nhân bắt đầu phá hủy cái cấu trúc đường thở.
Và bệnh nhân có biểu hiện của khó thở.
Thì đấy là những cái gọi là.
Để dấu hiệu để cộng đồng.
Biết sớm những cái dấu hiệu này.
Tại vì ở đây mình sẽ lẫn lộn đấy là.
Ở những người mà hút thuốc lá xong có ho khạc đờm.
Thì tặc lưỡi cái là.
Ai hút thuốc lá chả ho khạc đờm, đúng.
Và không biết đấy là.
Cái dấu hiệu.
cái dấu hiệu sớm
Dấu hiệu đầu tiên mà cái khói thuốc.
Rồi những cái môi trường độc hại nó sẽ phá hủy.
Cấu trúc của phổi.
Nó làm cho rối loạn cái sự bài tiết của cái tế bào mà.
Tiết cái dịch của phế quản.
Và cứ gây ho như vậy.
Thì cái đấy là cái mà chúng ta phải.
Biết để phát hiện sớm.
Thế còn khi mà đã bị mắc.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính rồi.
Thì cái việc mà chẩn đoán sớm.
Là rất rất quan trọng.
Và với cái việc mà mình cứ tặc lưỡi.
Và cái việc mà phá hủy cái cấu trúc đường thở.
Nó kéo dài và nó tiến triển.
Cho nên là cơ thể mình thích nghi được.
Cho nên là trên thực tế là rất nhiều những trường hợp.
Mà bệnh nhân ở giai đoạn nặng rồi.
Mới bắt đầu đến với thầy thuốc.
Và sẽ gặp rất nhiều những cái khó khăn.
Mà khi điều trị.
Thế thì để chẩn đoán xác định.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì có một cái kỹ thuật đấy là.
Đo cái chức năng thông khí.
Và đây là cái tiêu chuẩn vàng.
Để chẩn đoán xác định.
Là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Với cái biểu hiện là có tắc nghẽn đường thở.
Giảm lưu lượng khí thở.
Và đặc biệt là khi dùng các thuốc giãn phế quản.
Thì nó không hồi phục hoàn toàn.
Cái này là cái mà đặc điểm để phân biệt.
Đâu là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và hen phế quản.
Thì với hen phế quản thì.
Có giảm lưu lượng khí thở.
Nhưng khi dùng các thuốc giãn phế quản thì phục hồi hoàn toàn.
Thế còn đối với người bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Là không hồi phục hoàn toàn.
Thì đấy là tiêu chuẩn vàng.
Để chẩn đoán bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Tuy nhiên trên thực tế thì lại có trường hợp là.
Chồng lấp giữa hen và bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Ví dụ như là có tiền sử được chẩn đoán hen.
Nhưng lại kèm theo cái thói quen hút thuốc.
Thì đến một lúc là.
Sẽ bị chồng lấp giữa hai cái bệnh đấy.
Tức là bệnh hen phế quản.
Nhưng mà bắt đầu có tắc nghẽn đường thở.
Mà gọi là cố định rồi, dùng thuốc giãn phế quản là không phục hồi.
Thế và các bác sĩ.
Khi mà đến tiếp cận một bệnh nhân.
Mà nghĩ đến bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì sẽ đầu tiên là chẩn đoán xác định đã.
Sau đấy thì sẽ xác định cái mức độ nặng.
Và chọn cái phác đồ điều trị.
Tối ưu cho người bệnh.
Người bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì phải tuân thủ cái phác đồ điều trị của bệnh nhân.
Thế còn chứ không phải là.
Cứ lúc nào tôi khó thở, tôi khạc đờm nhiều.
Thì tôi mới điều trị.
Thì đấy là cũng đối với hen, với bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Cái nhóm người bệnh này thì thường xuyên.
Phải đến các bác sĩ để chọn được cái phác đồ điều trị.
Tối ưu. Và ở đây cũng phải nói rằng là.
Gần đây với những cái hướng dẫn.
Tức là một cái hiệp hội.
Về điều trị cho bệnh nhân hen.
Và hội chứng tổ chức Gôn.
Tổ chức chiến lược toàn cầu trong quản lý bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì người ta thấy rằng là.
Cái việc mà cái tuân thủ điều trị.
Và đặc biệt nữa là cá thể hóa.
Trong cái điều trị bệnh nhân.
Tức là với một cái hướng dẫn như vậy.
Nhưng mà mỗi một bệnh nhân thì các bác sĩ lại.
Phải chọn cái phác đồ phù hợp. Đấy.
Chứ không phải là có bệnh nhân.
Có khi một cái đơn như vậy thì.
Có khi điều trị bảo không tôi.
Năm ngoái tôi đã đi khám rồi.
Thì cái này là cái mà chúng ta phải hiểu.
Rằng là cái việc mà thường xuyên đến khám.
Được các bác sĩ tư vấn.
Chẩn đoán điều trị.
Đối với cả nhóm bệnh COPD, bệnh nhân hen là rất rất cần thiết.
Đối với hen.
Cũng như là COPD thì việc mà.
Phòng tránh những cái đợt cấp.
Của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Rồi những cái cơn hen phế.

Rồi những cái đợt mà hen bội nhiễm.
Là rất rất quan trọng.
Vì người ta đã, các nghiên cứu đã chứng tỏ rằng.
Nếu mà đối với bệnh nhân mà có nhiều đợt cấp.
Đợt cấp hay người ta nói là đợt cấp thường xuyên.
Thì cái tỷ lệ mà diễn biến bệnh.
Nó càng ngày càng nặng.
Nó sẽ nhanh hơn.
Tức là cái thời gian sống của bệnh nhân sẽ hẹp lại.
Và đặc biệt là tỷ lệ tử vong cao.
Bên cạnh đấy, bệnh nhân mà nhiều đợt cấp.
Thì cái việc mà đòi hỏi.
Những cái chi phí điều trị.
Rồi ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống.
Ở cái nhóm đối tượng bệnh nhân này.
Là rất rất là có nguy cơ.
Cho nên là cái việc tôi xin nhắc lại.
Đối với hen, đối với COPD.
Thì người bệnh hiểu về bệnh.
Tuân thủ điều trị và thực hiện các biện pháp.
Về phòng tránh là rất rất quan trọng.